Tại thành phố Tam Kỳ, Công an tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ ra quân thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Mục tiêu của đợt ra quân lần này là chủ động phòng ngừa và đồng loạt tấn công, phát hiện, xử lý triệt để tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Nhằm làm giảm tội phạm và vi phạm pháp luật so với cùng kỳ năm 2018, bảo đảm cho nhân dân vui Tết đón xuân an toàn.
Đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Quảng Nam bắt đầu từ ngày 16 tháng 12 năm 2018 đến hết ngày 15 tháng 2 năm 2019.
Theo đó, công an các đơn vị địa phương tích cực rà soát, xác định diện đối tượng cần tập trung đấu tranh, chuẩn bị các điều kiện cần thiết để đồng loạt ra quân thực hiện cao điểm khi có lệnh tấn công.